Những ngày qua, cùng với các tỉnh phía Bắc, Hà Nam đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt và kéo dài, khiến lượng bệnh nhân nhập viện gia tăng đột biến.
Trong số bệnh nhân nhập viện, chiếm chủ yếu là người cao tuổi và trẻ nhỏ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam, trong 7 ngày từ ngày 30 tháng 6 đến ngày 6 tháng 7 đã có 4.400 bệnh nhân đến khám.
Tăng 41% so với tuần trước khi xảy ra nắng nóng gay gắt.
Gần 360 bệnh nhân phải nhập viện điều trị, trong đó có khoảng 20% bệnh nhân liên quan đến nắng nóng như tăng huyết áp, tim mạch, đường hô hấp, rối loạn tiêu hóa.
Đáng chú ý, trong 3 ngày gần đây, bệnh viện tiếp nhận 8 bệnh nhân bị sốc nhiệt do nắng nóng.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Hà Nam, một tuần trở lại đây, trung bình có 70 đến 80 trẻ đến khám.
Số bệnh nhân nặng phải nằm điều trị là hơn 50 trường hợp với các bệnh chủ yếu liên quan đến nắng nóng như sốt cao.
Viêm đường hô hấp.
Tiêu hóa. Trong tình hình nắng nóng kéo dài, các bác sĩ khuyến cáo các bậc phụ huynh nên chủ động phòng chống nắng cho trẻ.
Tăng cường dinh dưỡng hợp lý, chú ý cho trẻ uống đủ nước, hạn chế cho các cháu tiếp xúc trực tiếp với nắng nóng.